Phun 52 biển quảng cáo trang web đánh bạc online trên tường nhà dân ở huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Hai đối tượng trú tại thành phố Hải Phòng đã bị công an huyện Kim Thành bắt giữ.
Đó là Nguyễn Văn Đào và Vũ Văn Hái.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận được một đối tượng ở Thủy Nguyên, Hải Phòng thuê đi phun sơn quảng cáo lên tường nhà dân.
Đến thời điểm bị bắt giữ, hai đối tượng đã phun được 52 biển quảng cáo bẩn lên tường nhà dân trên địa bàn huyện Kim Thành.
Tình trạng tường của nhiều nhà dân trên địa bàn tỉnh Hải Dương bị phun quảng cáo bẩn không chỉ khiến dư luận bức xúc mà còn ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Hiện công an huyện Kim Thành đang mở rộng điều tra làm rõ các đối tượng có liên quan.